Rừng U Minh là tên gọi chung của vườn quốc gia U Minh Thượng tỉnh Kiên Giang và vườn quốc gia U Minh Hạ tỉnh Cà Mau.
Rừng U Minh được coi là nơi có giá trị sinh khối cao nhất so với các kiểu rừng khác và có khoảng 250 loài thực vật, hơn 180 loài chim, hơn 20 loài bò sát.
Nơi đây, thiên nhiên rất hùng vĩ, quan sơ và cây tràm là loài cây đặc hữu của thảm rừng nguyên sinh xanh mướt này.
Theo đó, nghề ăn ong cũng đã có từ lâu đời.
Ăn ong là cách nói của người dân địa phương về hành trình lấy mật của tổ ong.
Nghề này khá chất giả và ít ai đủ sức bám trụ với nghề.
Người yêu rừng, yêu nghề mới bám được công việc nhọc nhằn này và có được thành quả từ những giọt mật ngọt ngào của hoa.
Tràm U Minh.
U Minh Hạ là vườn quốc gia rộng lớn tại tỉnh Cà Mau, được UNESCO công nhận là khu dự trữ sinh quyển của thế giới.
Với hệ sinh thái đất ngập nước đặc thù, rừng tràm trên đất than bùn và đa dạng động thực vật quý.
Nơi đây còn là nhà của ong rừng tự nhiên chuyên hút mật từ nhụy hoa tràm, trổ rực rỡ nhất tầm tháng 3 tháng 4 hàng năm.
Toàn bộ rừng với diện tích khoảng 30.000 hectare là một nguồn khổng lồ cung cấp hoa tràm và các loại hoa khác để ông hút nhụy làm mật.
Ước tính sản lượng mật ong khoảng 1.000 tấn một năm, trong đó có khoảng 800 tấn được người dân thu hoạch từ việc đi rừng.

nơi đây còn là nhà của ông rừng tự nhiên chuyên hút mật từ việc đi rừng

Sẽ đưa mình ra khỏi cái nhóm đó.
Nếu như ngày xưa, vùng rừng U Minh Hạ còn bao la trù phú.
Thì những người trong tập đoàn Phong Ngạn, họ đi ăn ong bằng cách khai thác tự nhiên.
Còn hiện nay thì phải gác kèo để thu hút đàn ông về làm tổ và lấy mật.
Thật ra nghề gác kèo ong và ăn ong là hai giai đoạn của việc săn ong.
Dưới tán rừng tràm, ông được con người làm nhà cho ở mãi tận rừng sâu.
Vì thế, để lấy được mật, người ăn ong phải vào rừng thường xuyên.
Tùy người khéo tay, mật ong được thu hoạch sau 30 ngày.
Còn khi gác kèo không khéo, có khi mấy tháng mới thu hoạch được một ít.
Để thu hoạch đúng lúc nhất, mật phải được thăm nom thường xuyên.
Cứ thế người ăn ong rất rành rẽ mọi ngóc ngách sâu thẳm trong khu rừng.
Hồi xưa thì rừng thiên nhiên nó còn nhiều thì chàm nó ong đóng trên thiên nhiên.
Còn bây giờ mình chỉ gác kèo.
Cái quy trình gác kèo đó là trước tiên là mình chuẩn bị kèo với là cây trụ.
Chuẩn bị xong hết rồi mình mới đi ra rừng mình kiếm cái chảng nó rộng thoáng.
Mình gác cái kèo nó cũng đủ ánh nắng.
Ví dụ mùa này là một phần nắng, hai phần mát.
Còn đối với mùa mưa thì hai phần nắng một phần mát.
Là nó sưởi ấm được con ong.
Con ong mà nếu mà không có nắng thì nó sẽ không về đâu, mình gác kèo.
Tối quá anh không về.
Theo chia sẻ của người dân địa phương, mùa ăn ong thường bắt đầu từ khoảng tháng 3 trở đi.
Thời điểm thời tiết khô hanh, nắng nóng thích hợp để hoa tràm nở và ong làm mật.
Trước thời điểm này, khoảng vài tuần, người dân đã chuẩn bị gác kèo để ong làm tổ.
Bộ kèo này thông thường được làm từ cây tràm, thân suông, có đường kính từ 10 đến 15 cm, lột sạch vỏ khô ráo.
Keo được gác theo hình mái nhà và thích hợp đặt tại vị trí có ánh mặt trời chiếu len lõi.
Thời gian ong làm tổ từ khoảng 20 đến 30 ngày.
Sau đó, người dân sẽ thăm chừng và đi lấy mật vào thời điểm thích hợp khi tổ ong đã hình thành.
Gác cái kèo ong á thì mình phải cần có một cây kèo.
Cây kèo đó có thể làm bằng cây cau, cây bình bát hay là cây tràm, bất kỳ cây gì.
Nhưng mà đó là cây kèo, còn hai cái cây nữa là một cây nóng đầu và một cây nóng đuôi. Thì rồi.
Sau đó mình mới chọn một cái chỗ như giả dụ như có ánh nắng mặt trời rọi xuống cây kèo ong.
Lý do là để có cái con đường lên xuống đó.
Cho cái ổ ong nó thông thoáng từ ở trên tới dưới gì nè, mình phải cắt tỉa gọn cho nó nhẹ nhàng.
Khi mà con ong nó lại nó dọ kèo, nó thấy chỗ này không có chướng ngại vật.
Nên từ đó là nó mới rủ cái đàn.
Để lấy mật, người thợ phải mang theo bình phun khói hoặc đuốc con cúi bằng xơ dừa.
Quần áo dài tay, lưới trùm đầu, bao tay, dao và các dụng cụ chứa tổ ong và mật.
Thông thường, người thợ dùng dao cắt, tách phần mật ra khỏi phần tàn.
Họ chừa lại khoảng 1/3 tàn để ông làm tổ mới.
Tập quán của ong khi lớn lên sẽ tách đàn làm tổ mới.
Do đó nó sẽ tiếp tục cho mật.
Một tổ như thế, nếu khai thác tốt có thể lấy mật từ 3 đến 4 lần.
Vào mùa mưa tháng 7 tháng 8 đó.
Mùa đó là mùa nó không có mật luôn đó, mình cũng không có cắt luôn.
Ví dụ ong về làm tổ rồi thời gian nó nở hết trong đó thì nó đi thôi chứ mình cũng không cắt nữa.
Cũng như là mình dưỡng lại cho con ong nó đừng nhát.
Rồi tới mùa hạn là con ong cái gì làm.
Đến năm 1989, khi nhà nước bắt đầu có chủ trương giao khoán đất rừng cho hộ dân nghèo không có đất sản xuất, được nhận đất canh tác.
Hợp đồng nhận khoáng thường từ 5 đến 7 hectare cho mỗi hộ.
Với mô hình sản xuất bắt buộc là nông nghiệp và lâm nghiệp kết hợp.
Thì tập đoàn Phong Ngạn đã chính thức lui vào quá khứ.
Nhưng với kinh nghiệm tích lũy hàng trăm năm chinh phục, sống dựa vào thiên nhiên của những người phong ngạn.
Thì họ vẫn tiếp tục truyền lại cho con cháu sau này. Còn đối với bây.

Đó là cái văn hóa của mình là vậy.
Còn khai thác bây giờ ong bây giờ nó khai thác phải cũng phải là dưỡng lại, bảo tồn lại cho nó nhiều.
Chứ mình không phải mà khai thác tận diệt nha.
Nói chung là cái yêu nghề mới làm được lên tất cả thôi nha.
Còn nếu mà không yêu nghề là không được.
Mình thấy vậy chứ trong cái nghề gắt kẹo ong này nó cũng gian nan lắm.
Đi rừng cũng có muỗi mòng dắt rồi tùm lum hết trơn á.
Với điều kiện thiên nhiên ưu đãi.
Quyện U Minh là địa phương có nhiều tiềm năng để phát triển du lịch sinh thái, du lịch cộng đồng.
Đồng thời cũng quan tâm đến việc bảo tồn và đầu tư phát triển các ngành nghề truyền thống.
Sản vật địa phương để hình thành các sản phẩm du lịch mang nét đặc trưng riêng.
Như nghề gác kèo ông, lọp, lờ đặt cá, trúm đặt lương.
Nhận thấy điều này, thời gian qua các cơ sở, công ty, doanh nghiệp.
Đã có sự đầu tư phát triển du lịch trên địa bàn để đón nhận được nhiều du khách gần xa.

Lần đầu tiên tôi được đến với rừng U Minh của tỉnh Cà Mau và tôi cảm thấy rất là thú vị khi được tham gia trực tiếp trải nghiệm ăn ong cùng với người dân ở nơi đây.
Đây sẽ là một cái kỷ niệm rất là đáng nhớ của tôi và khiến cho tôi có thể về chia sẻ với bạn bè tại địa phương của mình.
Rất là thú vị khi mà được khám phá những cái công việc của người dân khi mà đi ăn ong.
Vừa qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã phê duyệt đề án du lịch sinh thái nghỉ dưỡng giải trí vườn quốc gia U Minh Hạ đến năm 2030 với tổng kinh phí thực hiện khoảng 1.458 tỷ đồng.
Trong đó có 1.400 tỷ đồng vốn xã hội hóa.
Theo đề án vừa phê duyệt, mục tiêu của Cà Mau nhằm phát triển du lịch sinh thái, nghỉ dưỡng và giải trí ở vườn quốc gia U Minh Hạ một cách bền vững.
Gắn với bảo tồn phát triển hệ sinh thái rừng tràm và đa dạng sinh học của vùng đất U Minh Hạ, giữ gìn.
Người dân, người du lịch, người dân đi du lịch thì họ rất thích cái vấn đề trải nghiệm về sinh thái, về tự nhiên.
Và họ hòa mình với thiên nhiên để mà tham gia các hoạt động tự nhiên ở địa phương, giống như đi bắt cá đồng, đi lấy mật ong hay là đi gài bẫy chim chẳng hạn, hoặc là đi hái rau rừng vân vân.
Thì đây là những cái dịch vụ, những cái sản phẩm du lịch mà hướng đến U Minh sẽ đầu tư theo cái dạng này.
Nghề gác kèo ông ở vườn quốc gia U Minh Hạ đã được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận.
Là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Từ nghề truyền thống từ thở các bậc tiền nhân khai quang, giờ đây trở thành sản phẩm du lịch thu hút du khách gần xa với hành trình trải nghiệm ăn ong.
Hiện nay, vườn quốc gia U Minh Hạ còn là nơi góp phần bảo tồn, tái tạo các giá trị về cảnh quan thiên nhiên, môi trường sinh thái và sự đa dạng của hệ sinh thái rừng tràm than bùn.
Đây cũng là nơi bảo tồn và phát triển nguồn gen các loài động thực vật quý.
Phục vụ công tác nghiên cứu.
Khoa học, tham quan và phát triển du lịch.